Quý vị thân mến, cơn bão số 5 đã làm tốc mái, hư hỏng nhiều ngôi nhà của người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Ngay sau khi cơn bão đi qua, chính quyền địa phương đang huy động lực lượng đến giúp đỡ, sửa chữa lại nhà cửa.
Kê dọn đồ đạc, mau chóng ổn định cuộc sống cho các hộ dân bị thiệt hại.
Ngôi nhà của gia đình chị Hồ Thị Thúy ở thôn Trà Hoa, xã Trà Lâm, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Mái ngói đã bị bão cuốn bay. Cả gian nhà trước và nhà sau bị nước tràn vào ướt hết đồ đạc.
Lực lượng dân quân và đoàn thanh niên ở địa phương đã đến hỗ trợ giúp đỡ gia đình chị sửa chữa lại nhà cửa.
ngày sau khi cơn bão đi qua chính quyền địa phương đang huy động lực lượng đến giúp đỡ sửa chữa lại nhà cửa

Để cho bà con ổn định cuộc sống sau khi cơn bão số 5 đi qua.
Bão số 5 đã làm tốc mái, siêu vẹo nhiều ngôi nhà ở Quảng Ngãi.
Ngay khi bão tan, chính quyền các địa phương đã huy động lực lượng nhanh chóng giúp người dân khắc phục hậu quả mưa bão.
Ổn định đời sống cho các hộ dân bị thiệt hại. Cái ưu tiên hàng đầu để khắc phục cho dân là cái lợp lại nhà cửa và kiểm tra.
Những hộ dân mà nếu thật sự khó khăn thiếu thì phải hỗ trợ bằng gạo hoặc là một số cái thực phẩm chủ yếu cho người dân để đảm bảo là cái cuộc sống. Huyện miền núi Trà Bồng vẫn tiếp tục có mưa, đảm bảo nơi ở cho người dân đang được địa phương ưu tiên.
Các lực lượng đang sửa chữa, khẩn trương hoàn thành các nhà bị hư hỏng.
Để giúp người dân sớm có nơi ăn, trốn ở ổn định.